Nhận lời mời của Chủ tịch sáng lập và điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới Klaus Schwab.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Tại Davos, Thụy Sĩ, từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 1, hội nghị WEF Davos năm nay có chủ đề.
Toàn cầu hóa 4.0, định hình cấu trúc toàn cầu trong thời đại cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trọng tâm thảo luận tại hội nghị WEF Davos 2019 nhằm đánh giá tác động, triển vọng và thảo luận.
Việc hợp tác, đối thoại để xử lý các vấn đề địa chính trị, đánh giá thúc đẩy cải cách các khuôn khổ.
Thể chế toàn cầu hiện nay để thích ứng với bối cảnh mới về chính trị, kinh tế và xã hội.
Định hình các quy định khuôn khổ thể chế mới nhằm thúc đẩy hợp tác toàn cầu trong các lĩnh vực.
Việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự WEF Davos 2019 sẽ quảng bá thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế của Việt Nam trong năm 2018, truyền tải thông điệp về đường lối, định hướng.
Chính sách, biện pháp lớn của Chính phủ Việt Nam về phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Qua đó thúc đẩy các đối tác tập đoàn hàng đầu tiếp tục tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Góp phần củng cố môi trường quốc tế thuận lợi cho việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019.